Đoàn giám sát của Hội đồng Dân tộc Quốc hội khóa 14 đã làm việc tại tỉnh Điện Biên về công tác thực hiện chính sách pháp luật về khoa học và công nghệ, phục vụ phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên, trong giai đoạn 2011-2020, các cấp các ngành trong tỉnh đã triển khai 129 đề tài khoa học công nghệ thuộc các lĩnh vực chương trình nông thôn miền núi, nông nghiệp nông thôn, xã hội nhân văn, an ninh quốc phòng với tổng kinh phí trên 72 tỷ đồng.
Với mong muốn Điện Biên tiếp tục thực hiện hiệu quả đề tài khoa học công nghệ, đoàn công tác đề nghị thời gian tới Điện Biên cần triển khai nhân rộng các mô hình đề tài đã phát huy hiệu quả, gắn với việc nâng cao vai trò của doanh nghiệp trong liên kết đẩy mạnh phát triển kinh tế vùng của địa phương.